Năm 2013, Thủ tướng đã xếp bãi rác Sầm Sơn là nguyên nhân gây ra ô nhiễm môi trường nghiêm trọng và cần phải đóng cửa.
Cuối năm 2018, bãi rác này đã bị đóng cửa, nhưng sau ít lâu lại phải mở trở lại và những người sống ở quanh khu vực này lại phải tiếp tục kêu cứu.
Bãi rác Sầm Sơn rộng hơn 20.000 m hai, rác chất cao có chỗ lên đến 10 mét.
Vào những ngày mưa sau nắng, mùi rác tỏa tới tận biển Sầm Sơn, gây ô nhiễm cho người dân nơi đây.
Bây giờ cái mùi hắn hôi thối bẩn thỉu hắn bay lên coi như là rồi muốn nhiều bữa rồi hắn bay lên là người là đi ngang là hắn thiêu người là đến thì hết.
Thì ai ở cái hướng nào thì chịu hướng đấy. Nếu như gió đông thì là người hướng Tây chịu, mà gió Tây thì người hướng Đông chịu.
Tất nhiên là cứ có gió là bốc mùi. Thì thường thường thì nhà gần thì tất nhiên là người ta cũng khó chịu hơn vì là ruồi muỗi ăn uống các thứ, tất nhiên là ngay cả cái nước ở sông cũng đã thấy là ô nhiễm rồi.
Trước thực trạng trên, Ủy ban nhân dân thành phố Sầm Sơn cũng nhiều lần đề xuất.
Kiến nghị lên tỉnh Thanh Hóa về giải pháp xử lý rác nhưng đều không thực hiện được.
Vướng mắc ở chỗ, tỉnh Thanh Hóa đã có dự án xây dựng nhà máy xử lý rác tại xã Đông Nam, thành phố Sầm Sơn để giải quyết vấn đề môi trường một cách tổng thể.
Nhưng sau nhiều năm vẫn chưa thể triển khai do vấn đề giải phóng mặt bằng quá khó khăn.
Theo kế hoạch thì gần đây nhất là tỉnh đã có cái chủ trương đồng ý cho thành phố Sầm Sơn được kêu gọi nhà đầu tư để xây dựng cái nhà máy rác tại khu Quảng Minh.
Và thành phố đang xúc tiến để đẩy nhanh cái công tác là chọn nhà đầu tư có đủ năng lực, tiềm lực để tiến hành.
Trước thực trạng trên, cơ quan chức năng tỉnh Thanh Hóa sớm có biện pháp xử lý ô nhiễm môi trường để người dân không phải sống trong môi trường ô nhiễm rác.